Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia.
Đan Kia Suối Vàng tỉnh Lâm Đồng đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo đó, khu du lịch quốc gia Đan Kia, Suối Vàng thuộc địa phận huyện Lạc Dương và phường 7.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng có diện tích khoảng 4 hectare.
Trong đó các khu vực tập trung phát triển du lịch hình thành các phân khu chức năng chính có diện tích khoảng 760 hectare.
Mục tiêu về khách du lịch đến năm 2025 đón khoảng 3 triệu lượt khách, trong đó khách quốc tế đạt 56.000 lượt.
Phần đầu đến năm 2030 đón khoảng 5 triệu lượt khách, trong đó khách quốc tế đạt 100.000 lượt.
Tổng thu từ khách du lịch theo giá hiện hành đến năm 2025 đạt trên 1.200 tỷ đồng.
Phần đầu đến năm 2030 đạt khoảng 3.500 tỷ đồng.
Sản phẩm du lịch chủ đạo gồm phát huy các giá trị văn hóa bản địa đặc trưng.
Các sản phẩm nghỉ dưỡng ven hồ, thể thao gôn, chăm sóc sức khỏe.
Thúc đẩy phát triển các hoạt động thể thao trên mặt nước.